Ngày 6 tháng 11, Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria cho biết vào rạng sáng cùng ngày.
Một cuộc tấn công bằng rocket của quân đội chính phủ Syri vào các trại tạm trú của người dân.
Mất nhà trong căn cứ trọng yếu cuối cùng của phiến quân đã khiến 9 người thiệt mạng, trong đó có 3 trẻ em.
Tổ chức trên cũng cho biết 75 người khác bị thương trong cuộc tấn công này khi hơn 30 quả rocket.
Rơi xuống một khu vực bao gồm cả các trại tạm trú ở phía tây thành phố Idlib.
Miền Tây Bắc Syri. Các đợt pháo kích tiếp tục diễn ra sau đó vào một số địa điểm ở khu vực này.
Trong khi phiến quân cũng nhắm vào các vị trí của chính phủ Syri để trả đũa.
Theo tổ chức giám sát nhân quyền Syri, vụ tấn công xảy ra một ngày sau khi 5 thành viên lực lượng.
Quân đội Syri thiệt mạng trong cuộc pháo kích của phiến quân.
Idlib là nơi sinh sống của khoảng 3 triệu người, trong đó có khoảng một nửa đã phải đi sơ tán.